Công an tỉnh Quảng Trị và Bắc Giang vừa liên tiếp bắt giữ các đối tượng mua bán vận chuyển trái phép ma túy với số lượng lớn.
Nội dung chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Ba đối tượng vận chuyển 30 kg ma túy tổng hợp cùng một khẩu súng K59, 24 viên đạn, hai dao nhọn vừa bị phát hiện và bắt quả tang tại ga Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Các đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy từ Lào vào Việt Nam qua địa bàn tỉnh Quảng Trị để đi thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Hiện các lực lượng chức năng đang điều tra mở rộng, tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan.
Trong khi đó, không có công ăn việc làm để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 1982, trú tại xã Cẩm Sơn, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã mua 4 bánh heroin với giá 150 triệu đồng một bánh và mang về huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang để bán.
Khi đang trên đường đi giao hàng thì bị công an tỉnh Bắc Giang phát hiện bắt giữ.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an.
Ngày hôm nay.
Công an tỉnh Đồng Tháp tổ chức lễ thăng cấp quân hàm vượt bậc đối với đồng chí Hồ Tấn Dương.
Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy công an huyện Lấp Vò.
Đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ truy bắt tội phạm vào ngày 4 tháng 8 vừa qua.
Ngày 4 tháng 8 năm 2022, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Hồ Tấn Dương.
Phát biểu tại buổi lễ trao quyết định, Đại tá Nguyễn Văn Hiểu, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Trong quá trình công tác, đồng chí Hồ Tấn Dương luôn năng nổ, tích cực, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Việc đồng chí Dương hy sinh là một mất mát to lớn của gia đình và lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp.
Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp đề nghị lực lượng công an toàn tỉnh phải nêu gương tinh thần dũng cảm trong công tác.
Tinh thần chiến đấu của đồng chí Hồ Tấn Dương, tiếp tục đẩy mạnh tấn công chấn áp, đẩy lùi các loại tội phạm trên địa bàn.
Để đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Hôm nay, Công an tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa phối hợp với cơ quan chức năng triệt phá thành công vụ vận chuyển khối lượng lớn ma túy.
Bắt giữ ba đối tượng, thu giữ tăng vật gồm 30 kg ma túy tổng hợp cùng vũ khí quân dụng.
Vào khoảng 10 giờ ngày 4 tháng 8, tại ga Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Phát hiện bắt quả tang ba đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam qua địa bàn tỉnh.
để đi tp hcm tiêu thụ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 30 kg ma túy tổng hợp, một súng K59, 24 viên đạn và hai dao nhọn.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra mở rộng và tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan. Công an.
Tăng 6 đối tượng đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng internet.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện thu giữ một TV, một máy tính xách tay.
Các thiết bị phát sóng wifi, giấy tờ có liên quan đến hành vi đá gà qua mạng.
Năm điện thoại di động, ba xe mô tô và hơn 30 triệu đồng.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng thừa nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình.
Thức đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Tụ điểm đánh bạc trên do đối tượng Ngô Quốc Anh, tên thường gọi là Ti.
Sinh năm 1973, ngụ địa chỉ 311H, ấp Mỹ Thạnh, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho tổ chức.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang đã bàn giao các đối tượng.
Cùng tăng vật cho công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa bắt giữ đối tượng.
Trịnh Xuân Tuyên, sinh năm 1963, ngụ tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2001, ông Trần Ngọc Thành, ngụ tỉnh Cà Mau.
Thuê 2 hectare đất tại khóm Chòm Xoài, phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Để canh tác và thuê Trịnh Xuân Tuyên làm công nhân.
Quá trình công tác do thua lỗ nên ông Thành trả lại đất.
Lúc này Trịnh Xuân Tuyên đã tự ý cải tạo canh tác trên phần đất này.
Năm 2007, khi chính quyền địa phương có chính sách hỗ trợ tiền cho những người canh tác.
Trên phần đất, Trịnh Xuân Tuyên đã làm giả giấy ủy quyền, đứng ra nhận hơn 100 triệu đồng tiền trợ cấp.
Sau khi phát hiện sự việc, bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Trịnh Xuân Tuyên bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 3 tháng 8 năm 2022, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bố trí lực lượng.
Bắt giữ Trịnh Xuân Tuyên khi đang lẫn trốn tại tỉnh Đắk Nông.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ban giám đốc Công an tp Hcm yêu cầu ban chỉ huy các đơn vị và cán bộ chiến sĩ.
Tham gia thực hiện đề án 06 phải xác định công việc cấp căn cước công dân gắn chip.
Là nội dung công tác có tính chiến lược, lâu dài và là cốt lõi trong việc thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Công an thành phố cũng đặt mục tiêu hoàn thành việc thực hiện thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Đối với hơn 1,4 triệu trường hợp trong tháng 8 năm 2024.
Theo đó, Công an tp Hcm triển khai thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Đối với toàn bộ công dân từ đủ 14 tuổi trở lên có hộ khẩu thường trú tại tp hcm.
Nhưng chưa được cấp căn cước công dân.
Công an tổ chức thu nhận hồ sơ căn cước công dân từ 7 giờ đến 22 giờ các ngày trong tuần.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ, tại trụ sở đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an quận quyện tp Thủ Đức.
Hiện nay các quận quyện đều được giao chỉ tiêu cụ thể và phân công nhiệm vụ.
Đến từng cán bộ chiến sĩ để thực hiện đợt cao điểm này.
Theo đó là công an quận được giao chỉ tiêu là 39.
Đội quản lý chính đã có tham mưu ban chỉ quận và phân công chỉ tiêu cụ thể.
Cho từng công an phường và từng ô khu vực để mà có cái phân công nhiệm vụ.
Cho thành viên tổ công tác đề án 06 của khu phố hỗ trợ lực lượng công an vận động tuyên truyền.
Để người dân thực hiện cấp căn cước công dân gắn chip, đặc biệt là theo cái tài khoản.
Định danh điện tử để phục vụ cái cải cách hành chính và đăng ký hồ sơ qua cổng dịch vụ công.
Đối với các hồ sơ cấp căn cước công dân gặp sai sót khi cấp online trước đây.
Khiến nhiều trường hợp người dân chưa nhận được căn cước công dân.
Đại diện Công an tp hcm khẳng định sẽ tập trung ưu tiên giải quyết.
Không để người dân bức xúc kéo dài và giảm phiền hà, tiết kiệm tối đa.
Thời gian và công sức đi lại của người dân.
Trong quá trình chúng ta nhập liệu, chúng ta thực hiện các cái thao tác trên cái hệ thống.
Phần mềm cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và phần mềm căn cước công dân.
Cũng có những cái sai sót về các cái vấn đề về cái nhập liệu, về các cái trường thông tin.
Thậm chí có những sai cái dấu phẩy, dấu chấm, dấu hỏi hoặc dấu ngã.
Thì cũng đã là không thể cấp được cái căn cước công dân.
Trên cơ sở như vậy thì ban giám đốc cũng đã chỉ đạo quyết liệt cho phòng PC06.
Và công an 21 quận huyện là tập trung để mà phân loại, điều tra cơ bản.
Đối với cả những số mà căn cước công dân mà bị sai lệch thông tin.
Hoặc là vân tay không đạt chuẩn, chụp ảnh không đạt chuẩn.
Để mà có cái thư xin lỗi và mời người dân lên để thu nhận lại.
Đối với căn cước công dân mã vạch làm năm 2020, Công an tp hcm cho biết.
Theo quy định không bắt buộc phải đổi sang căn cước công dân gắn chip.
Nhưng người dân nên đổi vì căn cước công dân gắn chip độ bảo mật rất cao, tránh giả mạo.
Có thông tin dữ liệu bằng tiếng Anh khi thực hiện dân sự.
Bên cạnh đó, chỉ có căn cước công dân gắn chip, người dân mới tạo được tài khoản định danh điện tử.
Giúp thực hiện các thủ tục hành chính trên mạng được thuận lợi, tiết kiệm.
Các tiện ích của căn cước công dân gắn chip sẽ ngày càng mở rộng như rút tiền ngân hàng, khám chữa bệnh.
Khi người dân đổi sang căn cước công dân gắn chip là góp phần hỗ trợ chính quyền thành phố.
Chính phủ, ngành công an hoàn thành đề án 06, hoàn thành mục tiêu xây dựng chính quyền điện tử.